Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng 13.
Để thảo luận thống nhất một số nội dung của hai văn kiện mà tiểu ban đang xây dựng.
Đây là buổi họp cuối cùng nhằm hoàn thiện dự thảo văn kiện chỉnh trung ương.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tổ biên tập tiếp tục tiếp thu các ý kiến.
Cách viết làm sao thể hiện khát vọng dân tộc, hào khí phát triển đất nước, thôi thúc lòng người.
Về dự kiến tốc độ tăng trưởng giai đoạn mới, Thủ tướng nhấn mạnh tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Trong khi nước ta hội nhập quốc tế sâu rộng, nhiều vấn đề khó lường cần có giải trình.
Làm rõ về mức phấn đấu tăng trưởng, khát vọng phát triển cũng phải có cơ sở.
Thủ tướng đề nghị rà soát lại, viết kỹ thêm, nhấn mạnh, làm rõ các thành tiệu.
Kết quả nổi bật trong thời gian gần đây trong bối cảnh tình hình kinh tế thế giới gặp nhiều khó khăn.
Thủ tướng cho biết, theo số liệu thống kê mới nhất, dự kiến cả năm tăng trưởng có khả năng đạt từ 6,9 đến 7%.
Về các đột phá chiến lược, Thủ tướng lưu ý nêu rõ thêm lý do đưa ra các đột phá mới để nhấn mạnh.
Vai trò của các yếu tố mới này với sự đổi mới mạnh mẽ về tư duy, đột phá trong cách nghĩ, cách làm.
Và tập trung thực hiện. Thủ tướng cho rằng việc tiếp tục cải cách thể chế là một đột phá chiến lược cần thiết.
Về nhiệm vụ giải pháp, Thủ tướng nhấn mạnh đây là nội dung rất quan trọng để vận dụng.
Thực hiện triển khai, cần tiếp tục hoàn thiện phần này, đưa vào những nội hàm nổi bật.
Những giải pháp thực sự trọng tâm, ưu tiên mang tính đột phá. Thủ tướng giao tổ biên tập tiếp thu.
Các ý kiến tại cuộc họp, hoàn thiện tờ trình, các dự thảo báo cáo để trình Trung ương tại kỳ họp tới.